Công tác tổ chức tiêm vaccine cho trẻ tại các địa phương cũng là chủ đề rất được quan tâm.
Sở Y tế tp hcm cho biết, để tiêm hết số trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi trên địa bàn thành phố trong vòng 14 ngày.
Mỗi ngày cần bố trí 604 bàn tiêm với 604 đội tiêm.
Ngày 15 tháng 4, Sở Y tế tp Hcm công bố kế hoạch triển khai tổ chức tiêm vaccine phòng COVID-19.
Cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi tại thành phố.
Kế hoạch đặt yêu cầu tổ chức tiêm chủng và an toàn chất lượng đảm bảo đúng tiến độ.
Theo quy định, hướng dẫn của Bộ Y tế.
Đối tượng tiêm là tất cả trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi sinh sống học tập trên địa bàn thành phố.
Khoảng 898.537 trẻ, trong đó có 885.730 trẻ đi học và 12.807 trẻ.
Không đi học được nuôi dưỡng tại các cơ sở bảo trợ xã hội.
Đối với trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi đã từng mắc covid mười chín sẽ được tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Sau 90 ngày kể từ ngày mắc bệnh.
Ngày 16 tháng 4 sẽ triển khai tổ chức tiêm cho trẻ đang học lớp 6 tại 22 quận huyện thành phố Thủ Đức.
Riêng đối với trẻ đang học lớp 5, Sở Y tế và Sở Giáo dục Đào tạo thống nhất chọn 5 trường tiểu học gồm.
Tiểu học Nguyễn Bỉnh Khiêm quận 1, tiểu học Bầu Sen quận 5, tiểu học Dương Minh Châu quận 10.
Tiểu học Hồ Văn Huê, quận Phú Nhuận và tiểu học Tân Sơn Nhị, quận Tân Phú để khởi động kế hoạch tiêm chủng cho trẻ.
Tại các trường tiểu học, sau đó sơ kết và triển khai đồng loạt cho trẻ từ 10 đến 11 tuổi.
Các lớp 4, 5 đang sinh sống học tập trên địa bàn 22 quận huyện vào ngày 18 tháng 4.
Đối với các trẻ từ 5 đến dưới 10 tuổi sẽ được tiêm sau khi thành phố được cung ứng đủ vaccine.
Ngày 29 và 30 tháng 4 sẽ tổ chức tiêm vét tại các điểm tiêm công cộng do quận huyện bố trí.
Đối với mũi 2, dự kiến tiêm trong vòng 14 ngày theo hướng dẫn của nhà sản xuất.
Loại vaccine sử dụng vaccine Pfizer và Moderna được Bộ Y tế phê duyệt sử dụng cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Tiêm các liều cơ bản cùng loại vaccine.
Tùy thuộc vào số lượng vaccine được cung ứng để tránh lãng phí nguồn lực khi không cần thiết.
Các quận huyện ưu tiên huy động nguồn lực tại chỗ để chủ động tiến độ tiêm vaccine.
Quận, huyện sẽ chủ động thêm nhân sự do Sở Y tế phân công.
Tùy vào tình hình thực tế tại mỗi địa phương, Sở Y tế sẽ điều chỉnh nhân sự tham gia của các đơn vị.
Sở Y tế yêu cầu tất cả các điểm tiêm phải chuẩn bị sẵn sàng đầy đủ hộp thuốc cấp cứu.
Phản vệ và trang thiết bị cấp cứu phù hợp với độ tuổi của trẻ.
Trung tâm cấp cứu 115 chịu trách nhiệm phân công mạng lưới cấp cứu ngoại viện và xe cấp cứu của các bệnh viện.
Trực tại vị trí được phân công, giám sát và điều phối để hỗ trợ kịp thời cho các điểm tiêm khi có tình huống phát sinh.
Thành lập tổ chuyên gia hồi sức cấp cứu nhi thuộc Bệnh viện Nhi đồng 1, Nhi đồng 2, Nhi đồng thành phố để sẵn sàng hỗ trợ.
Tuyến dưới trong công tác cấp cứu, xử trí tai biến sau tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Các bệnh viện phải sẵn sàng tiếp nhận các trường hợp tai biến sau tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Do mạng lưới cấp cứu 115 chuyển đến hoặc người dân tự đưa đến.
Các bệnh viện phải tiếp nhận xử trí ban đầu trước khi chuyển viện.
Tuyệt đối không được từ chối tiếp nhận cấp cứu người bệnh.
Tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến 11.
Tuổi đang là tiêu điểm trong những ngày vừa qua tại Việt Nam.
Trong đợt 1, tp Hcm đã được cấp 87.500 liều vaccine để thực hiện chiến dịch tiêm cho trẻ.
Tất cả đều là vaccine COVID-19 của hãng Moderna, phải được tiêm hết trước ngày 8 tháng 5 năm 2021.
Theo phân bổ của Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương, Thành phố Hồ Chí Minh được cấp 87.500 liều vaccine.
Trong đợt đầu tiên để thực hiện chiến dịch tiêm chủng cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Sáng 15 tháng 4.
Bà Lê Thị Hồng Nga.
Phó giám đốc HCDC cho biết số vaccine trên hoàn toàn là loại do Moderna sản xuất.
Đây là vaccine COVID-19 chỉ định tiêm cho trẻ từ 6 đến dưới 12 tuổi.
Do đó, bà Nga lưu ý, lô vaccine đợt này được tiêm cho học sinh lớp 6, 12 tuổi.
Và hạ dần độ tuổi nhưng không được tiêm cho trẻ mầm non 5 tuổi.
Bà Nga thông tin, vaccine Moderna sử dụng trong vòng 30 ngày từ ngày rã đông.
Lô vaccine này đã được rã đông ngày 8 tháng 4, do đó chúng ta phải tiêm hết trước ngày 8 tháng 5.
Theo quy định của Bộ Y tế, trong nhóm trẻ từ 5 đến 11 tuổi được trì hoãn tiêm ít nhất 3 tháng sau khi khỏi bệnh.
Do đó, nhân viên y tế bắt buộc phải lấy thông tin về tiền sử mắc COVID-19 của trẻ.
Các tình huống trẻ bị hoãn tiêm tại điểm tiêm trường học cộng đồng.
Người nhà không đồng thuận tại buổi tiêm, trẻ có triệu chứng sốt, ho, tiêu chảy.
Trẻ có tiền sử mắc COVID-19 trong 3 tháng, trẻ được chuyển tiêm ở các bệnh viện khi có bệnh lý nền béo phì.
Dự kiến trong ngày 16 tháng 4.
Chiến dịch tiêm vaccine covid mười chín sẽ bắt đầu ở 16 quận huyện trên toàn thành phố.
Từ học sinh lớp 6 và hạ dần độ tuổi.
Trong 3 ngày đầu, có 160.758 trẻ được tiêm tại 404 điểm tiêm.
Sáu địa phương không có kế hoạch tiêm trong ngày 16 tháng 4 là thành phố Thủ Đức.
Quận 7, quận 8, quận Bình Tân, quận Gò Vấp và huyện Hóc Môn.
Bà Hồng Nga nhấn mạnh, điểm tiêm cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi không được tổ chức tiêm chung.
Cho các đối tượng khác do loại vaccine.
Chỉ định liều lượng đều khác.
Yêu cầu quan trọng nhất là đảm bảo an toàn tối đa cho trẻ.
Bà khẳng định nếu HCDC đi giám sát mà phát hiện điểm tiêm tổ chức cho nhiều nhóm đối tượng.
Chúng tôi sẽ đình chỉ điểm tiêm ngay để đảm bảo an toàn.
HCDC khuyến cáo phụ huynh cần cho trẻ ăn uống đầy đủ trước khi tiêm.
Tránh trường hợp không cho trẻ ăn sáng, bị hạ đường huyết và gặp sự cố không mong muốn.
Trẻ cần phải mặc áo ngắn tay, phụ huynh mang theo giấy tờ chứng minh nhân thân với trẻ.
Việc tiêm vaccine COVID-19 chỉ thực hiện khi có sự đồng thuận của phụ huynh.
Theo kế hoạch của Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, chiến dịch tiêm chủng thực hiện cho 898.537 trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Trong đó, 885.730 trẻ đang đi học, 12.807 trẻ đang được chăm sóc tại các cơ sở bảo trợ và trẻ chưa đi học.
Ngày 16 tháng 4, triển khai tiêm đầu tiên, sau đó họp rút kinh nghiệm.
Ngày 18 tháng 4 sẽ tiêm đồng loạt trên toàn thành phố.
Quý vị thân mến, tổ chức tiêm chủng cẩn thận kỹ lưỡng đã đảm bảo 50% hiệu quả của vaccine.
Phần còn lại dành cho các lưu ý trước và sau khi tiêm, khuyến cáo về tiêm phòng COVID-19 cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Các chuyên gia cho rằng 2 đến 3 ngày sau khi tiêm, trẻ không nên vận động mạnh.
Tại sao lại như vậy? Xin mời quý vị hãy cùng tìm hiểu với chúng tôi.
Thạc sĩ bác sĩ chuyên khoa 2 Ngô Thị Hiếu Minh, trưởng phòng kế hoạch tổng hợp Bệnh viện Đa khoa Đức Giang chia sẻ.
Tất cả các đối tượng từ trẻ sơ sinh đến người cao tuổi đều có thể mắc covid mười chín.
Vì vậy, tiêm phòng vaccine luôn là giải pháp hàng đầu trong phòng chống dịch.
Thạc sĩ bác sĩ Hiếu Minh khuyến cáo, trẻ em từ 5 đến dưới 11 tuổi thường có tâm lý sợ tiêm.
Vì vậy, trước khi đưa trẻ đi tiêm vaccine, phụ huynh cần làm công tác tư tưởng cho con.
Sự phân tích, động viên kịp thời sẽ giúp trẻ không bị stress về tâm lý.
Ngoài ra, người giám hộ cần giữ sức khỏe ổn định cho trẻ trước, trong và sau khi tiêm.
Sau tiêm, trẻ thường có các phản ứng thông thường như sốt, sưng đau tại chỗ tiêm, mệt mỏi.
Cha mẹ hãy ở lại ít nhất 30 phút sau khi bé được tiêm và báo cho cán bộ y tế về tình trạng sức khỏe của con trước khi ra về.
Sau khi tiêm về nhà, phụ huynh cần tiếp tục theo dõi chặt chẽ các dấu hiệu của trẻ.
Nếu trẻ sốt cao trên 38,5 độ, cho uống thuốc hạ sốt, uống nhiều nước, ăn nhiều trái cây, vitamin, vi chất.
Để hệ miễn dịch hoạt động đáp ứng tốt nhất.
Với trường hợp bé xuất hiện sưng, đau tại vết tiêm, bác sĩ khuyến cáo phụ huynh không nên đắp bất cứ vật gì lên vết tiêm, tránh ảnh hưởng đến tác dụng vaccine.
Trường hợp bé sốt quá 24 giờ, không đáp ứng thuốc hạ sốt, bứt rứt, khó thở, ly bì, cần được đưa đến cơ sở y tế để xử trí cấp cứu.
Thạc sĩ bác sĩ Minh nói, tốt nhất sau tiêm 2 đến 3 ngày đầu tiên, trẻ không nên vận động mạnh.
Chơi các trò chơi mất sức như đá bóng, chạy nhảy, bơi lội.
Bởi vận động mạnh, bé sẽ có phản ứng quá mức gây khó thở, tim đập nhanh, mệt mỏi.
Các triệu chứng này khiến cho chúng ta bị nhiễu, khó phân biệt là do trẻ vận động mạnh hay do phản ứng với vaccine.
Đồng quan điểm, bác sĩ Lê Kiến Ngãi, trưởng khoa dự phòng và kiểm soát nhiễm khuẩn Bệnh viện Nhi Trung ương cho rằng.
Có bốn mốc thời gian quan trọng để theo dõi sau tiêm, gồm 30 phút, 24 giờ, 3 ngày và 28 ngày.
Bốn mốc thời gian theo dõi này nhằm đảm bảo an toàn cho trẻ sau khi tiêm vaccine.
Do vậy, trong 3 ngày đầu sau tiêm chủng, gia đình cần theo dõi trẻ 24 trên 24 nhằm phát hiện sớm các triệu chứng bất thường như sốt cao.
Phát bang, khó thở, tím tái hoặc mệt mỏi ly bì.
Thông thường phản ứng xảy ra khoảng 4 đến 8 tiếng sau tiêm vaccine, xu hướng giảm dần sau ngày đầu.
Cha mẹ cũng cần liên hệ ngay với các cơ sở y tế nếu trẻ có phản ứng bất thường khác nằm ngoài khuyến.